Động thái khiến các câu lạc bộ ngoại hạng Anh đứng ngồi không yên.
Kỳ chuyển nhượng mùa đông năm 2018, sao trẻ Bordeaux là mục tiêu của hai câu lạc bộ ngoài hạng Anh.
Arsenal và Tottenham Hotspur, đặc biệt là pháo thủ.
Tuy nhiên, sau khi Bordeaux hết giá cầu thủ lên tới 50 triệu bảng.
Arsenal đã chùn chân khi xét thêm đến việc Malcolm vẫn còn thiếu nhiều kinh nghiệm chơi bóng đỉnh cao.
Cả Spurs và Arsenal dự định sẽ trở lại vào mùa hè.
Tuy nhiên, anh đã từ chối hai câu lạc bộ kể trên.
Để chấp nhận đến chơi tại Bundesliga trong màu áo của Bayern Munich.
Người đại diện của cầu thủ này đã bay đến Đức để hoàn tất các thủ tục cuối cùng với Hùm Xám.
Malcom sẽ ký hợp đồng 5 năm với câu lạc bộ nước Đức.
Và nhà đương kim vô địch Bundesliga có thể trả khoản tiền phí lên tới 60 triệu euro.
Cho cầu thủ người Brazil đúng mức mà Bordeaux yêu cầu.
Sau giai đoạn ồn ào về tin đồn chuyển nhượng.
Malcom thậm chí còn chơi hay hơn.
Khi đang là nhân tố chính giúp Bordeaux từ vị trí gần.
Cuối bảng cách đây hơn 2 tháng.
Vươn lên vị trí thứ 8 trên bảng xếp hạng Ligue 1.
Và tràn trề cơ hội dự cúp châu Âu mùa sau.
Một tin rất không vui cho Liverpool, Arsenal hay Paris Saint-Germain.
Khi mục tiêu lớn của họ trong mùa hè 2015.
Đã cam kết tương lai với câu lạc bộ chủ quản Atletico Madrid.
Thủ môn Jan Oblak của Atletico Madrid.
Là một trong những thủ môn hàng đầu thế giới vào thời điểm hiện tại.
anh nhận được sự thích của man công
Tâm từ nhiều câu lạc bộ lớn của châu Âu.
Là câu lạc bộ xuất sắc nhất.
Tuy nhiên mới nhất.
Theo xác nhận từ chủ tịch Atletico Madrid.
Đã từ chối các câu lạc bộ lớn kể trên.
Để ký hợp đồng mới.
Jan Oblak đang hưởng mức lương 75.000 bảng trên một tuần.
Quá thấp so với mặt bằng chung.
Và trong hợp đồng mới.
Anh chắc chắn sẽ được nâng lương đáng kể.
Bên cạnh đó.
Điều khoản phí giải phóng hợp đồng cho cầu thủ 25 tuổi.
Nhiều khả năng cũng được tăng lên.
Với hợp đồng hiện tại.
Bất kỳ một câu lạc bộ nào.
Muốn mua cầu thủ này sẽ phải trả 100 triệu euro.
Phí giải phóng hợp đồng.
Hồi mùa hè.
Có thông tin chủ tịch Paris Saint-Germain.
Đã sắp xếp một cuộc gặp với thủ thành người Slovenia.
Hai câu lạc bộ đang thiếu thủ môn giỏi.
Cũng nhập cuộc.
Sau thời gian dài chờ đợi.
Nhật Bản vừa công bố linh vật.
Của Olympic và Paralympic 2000.

Đó là một cặp nhân vật.
Hướng đến tương lai.
Trong bộ cánh caro xanh trắng.
Với đôi mắt tròn xoe.
Và hai lỗ tai nhọn.
Cùng một năng lực siêu nhiên.
Nhật Bản vẫn chưa được đặt tên cho linh vật.
Nhưng điều đặc biệt là linh vật.
Được các em học sinh tiểu học ở Nhật Bản.
Lựa chọn từ ba ứng viên vào chung kết.
Được biết, trẻ em Nhật Bản đã chọn ứng viên.

Linh vật mà theo ban tổ chức.
Olympic 2020 của địa phương cho rằng.
Có ý thức rất mạnh.
Về công lý và rất thể thao.
Hơn thế nữa, nhân vật trên còn có phép.
Thần thông giúp nó có thể di chuyển.
Tức thì đến bất cứ nơi nào.
Trong khi đó, linh vật của.
Thì mặc áo caro trắng hồng.
Lấy cảm hứng từ màu hoa anh đào.
Nổi tiếng của đất nước mặt trời mọc.
Và dáng vẻ trông rất điềm tĩnh.
Nhẹ nhàng nhưng sẽ trở nên rất mạnh mẽ.
Cặp linh vật trên.
Đã nhận được trên 100.000 phiếu bầu.
Nhiều hơn tổng số phiếu bầu gộp lại.
Của cả hai thiết kế còn lại.
Kết quả đã khiến nhà thiết kế.
Choáng ngợp khi được công bố.
Trong ngày 28 tháng 2.
Trong khi đó, cư dân mạng cũng có những ý kiến.
Trái chiều về kết quả.
Vừa được ban tổ chức Tokyo 2020 công bố.
Có người miêu tả.
Linh vật chiến thắng.
Rất Nhật Bản và rất đáng yêu.
Thế nhưng một số người khác lại bình luận rằng.
Họ muốn một linh vật tròn trịa.
Hơn và dễ ôm hơn.
Linh vật của Olympic 2000.
Hy vọng sẽ lặp lại thành công.
Của Sohorang.
Chú hổ trắng nhồi bông.
Được trao tặng cho các vận động viên đoạt huy chương.
Tại Olympic mùa đông 2016.
Ở Hàn Quốc vừa kết thúc.
Một thông tin không vui vừa đến với Rafael Nadal.
Khi ông vua mặt sân đất nện.
Tiếp tục phải rút lui khỏi giải.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.